Bão tuyết tấn công miền đông nước Mỹ, hàng nghìn chuyến bay bị hủy, giao thông hỗn loạn, trường học phải đóng cửa sau khi cơn bão tuyết mạnh tấn công nước Mỹ.
Theo hãng tin Reuters, Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ cho biết, cơn bão tuyết đầu mùa mang đến từ 12 đến 25 cm tuyết với sức gió 64 km/h trong các khu vực bị ảnh hưởng.
Cảnh báo thời tiết nguy hiểm được phát đi cho các bang từ Nam ra Bắc, California đến bang New Jersey.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay, Dịch vụ Thời tiết Quốc gia cho biết tuyết rơi dày 21,59 cm ở thủ đô Washington, 22,86 cm ở đông bang Tennessee, 37 cm ở bang Virginia và 39,37 cm ở Maryland.
Ông Austin Mayfield, nhà khí tượng của dịch vụ thời tiết ở bang Virginia cho biết.
Đây không phải là trạng thái thời tiết thường thấy với chúng tôi, đặc biệt là vào thời điểm này trong năm.
Theo ông, bão tuyết xảy ra ở khu vực đông dân cư và việc tích tụ ngày càng nhiều tuyết hơn.
Sẽ trở thành vấn đề ảnh hưởng đến cuộc sống.
Cơ quan liên bang ở thủ đô Washington buộc phải đóng cửa, hàng chục trường học trong vùng cũng chịu chung số phận.
Thượng viện Mỹ cũng chỉ họp một phiên họp ngắn hạn sau kỳ nghỉ lễ do bão tuyết.
Các địa điểm xét nghiệm ở Quốc hội cũng phải đóng cửa sớm.
Ngoài thủ đô Washington, các địa phương khác cũng bị ảnh hưởng khá nhiều do bão tuyết.
Tuyết trên đường và đường dây điện khiến cho việc lưu thông căng thẳng hơn và nhiều nơi bị mất điện.
Do đường bị đóng băng, hàng chục vụ tai nạn giao thông đã xảy ra ở các bang Maryland và Virginia.
Theo trang flightaware.com, có gần 3.000 chuyến bay bị hủy và hơn 5.000 chuyến bay bị trễ ở Mỹ.
Cơ quan thời tiết quốc gia cho biết cơn bão mùa đông đang dịu bớt và sẽ kết thúc vào tối ngày 3 tháng 1 giờ Mỹ.
Hơn 4.900 chuyến bay hôm ngày 3 tháng 1, ngày làm việc đầu tiên của năm 2022, bị hủy do thời tiết xấu.
Trong đó có 3.173 chuyến bay ra hoặc vào Mỹ.
Theo trang web theo dõi Flightworld.
Cùng với 2.700 chuyến bay nội địa Mỹ bị hủy hôm ngày 2 tháng 1 và 2.750 chuyến bay hôm 1 tháng 1.
Các vụ hủy bay mới nhất gần đây gây khó khăn cho những người Mỹ đang cố về nhà sau kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới.
Hỡi Southwest Air có thể ngừng hủy mọi chuyến bay rời khỏi sân bay quốc tế Washington không?
Tôi cần về nhà.
Kylie Hughes, một hành khách viết trên Twitter.
Trận tuyết lần này rất lớn.
Thị trưởng Washington Muriel Bowser nói, nếu không thực sự cần ra ngoài, hãy ở nhà, chớ ra đường.
Công chức liên bang tại thủ đô và khu vực lân cận được yêu cầu ở nhà.
Chưa rõ mức độ ảnh hưởng lên hoạt động của chính phủ bởi 2 năm qua.
Làm việc từ xa đã trở thành thông lệ trong hệ thống do COVID-19.
Tôi định về nhà lúc 10 giờ 30 sáng hôm qua mà bây giờ đã bị hủy chuyến 3 lần và một chuyến bị hoãn.
Nên tôi bị lỡ chuyến.
Kayla viết hôm ngày 2 tháng 1.
Giao thông hàng không khắp thế giới gặp khó khăn trong các kỳ nghỉ lễ vì nhân viên hàng không nhiễm nCoV.
Nhiều phi công và tiếp viên đổ bệnh sau khi xét nghiệm dương tính hoặc buộc phải cách ly do tiếp xúc người nhiễm.
Các trường học trong khu vực phải đóng cửa do tuyết.
Sân bay ở những trạm trung chuyển lớn như Chicago, Atlanta, Denver, Detroit, Houston và Newark.
Bị ảnh hưởng nặng nề cuối tuần qua.
Các sân bay ở khu vực đông ở New York, Washington và Baltimore phải hủy đa số chuyến bay hôm ngày 3 tháng 1.
Bão tuyết tấn công thủ đô và các vùng khác ở miền đông nước Mỹ.
Dự đoán lượng tuyết rơi ở Washington lên tới 12,7 đến 25.
Bốn cm. Tuyết rơi dày đặc và bão gió có thể gây nguy hiểm cho điều kiện đi lại và đe dọa mất điện.
Cục Thời tiết Quốc gia Mỹ cho hay trong bản tin mới nhất.
Tổng thống Mỹ bị kẹt trên chuyên cơ vì bão tuyết.
Bão tuyết cũng làm chuyến trở về Nhà Trắng của Tổng thống Mỹ Joe Biden bị chậm trễ.
Ông Biden và các nhân viên phải chờ 30 phút trên chiếc không lực 1 để đường băng được dọn tuyết.
Tổng thống Mỹ Joe Biden trở lại Nhà Trắng hôm ngày 3 tháng 1 sau kỳ nghỉ lễ trong thời tiết mùa đông khắc nghiệt.
Khiến ông mắc kẹt một thời gian trên máy bay không lực một.
Trong bão tuyết, hàng chục nhân viên sân bay phải vất vả làm sạch đường băng.
Và đoàn xe của Tổng thống phải di chuyển khó khăn qua những con đường phủ đầy tuyết.
Ông bị kẹt trên máy bay khoảng nửa giờ khi cầu thang cần sử dụng để xuống máy bay bị băng tuyết chặn lại.
Vì thời tiết xấu, Biden cũng không thể thực hiện chuyến đi từ sân bay đến Nhà Trắng bằng máy bay trực thăng.
Đoàn xe của ông đã phải di chuyển trong điều kiện đường xá đông đúc ở Washington.
Đi với tốc độ khoảng 32 km trên giờ dù đã tránh tuyến đường chính.
Thời tiết cũng khiến Nhà Trắng phải hủy cuộc họp báo hàng ngày.
Các văn phòng liên bang ở Washington cũng bị đóng cửa.
Chỉ những nhân viên thuộc bộ phận được chỉ định là khẩn cấp mới duy trì báo cáo công việc.
Lịch trình của Biden hôm ngày 3 tháng 1 bao gồm cuộc họp hàng ngày với các quan chức an ninh quốc gia.
Và một sự kiện trực tuyến về công việc mà chính quyền đang làm để giảm giá thịt.
Nhiều vùng ở Anh cũng đang phải hứng chịu trận bão tuyết và gió mạnh lên tới 128 km trên giờ.
Nhiều khu vực ở Anh đang phải đối mặt với tình trạng bão tuyết cục bộ.
Gió mạnh lên tới 128 km trên giờ và mức nhiệt đóng băng.
Cảnh báo thời tiết lạnh đã được ban bố cho hầu hết khu vực miền Bắc nước Anh trong điều kiện băng giá.
Và tuyết rơi dày có thể xảy ra từ nửa đêm ngày 4 tháng 1 cho đến trưa ngày 6 tháng 1 theo giờ địa phương.
Ngoài ra, còn có cảnh báo về tuyết rơi dày, mức nhiệt đóng băng và gió mạnh ở các vùng phía bắc Scotland.
Những trận bão tuyết diễn ra sau khi cơ quan thời tiết Anh Met Office mô tả.
Anh đã chứng kiến ngày đầu năm mới ấm áp nhất ở nước này kể từ khi dữ liệu thống kê thời tiết bắt đầu được thực hiện.
Met Office cho biết, thời tiết trong ngày 4 tháng 1 sẽ lạnh hơn đáng kể trên toàn quốc.
Với nhiệt độ cao nhất là 8 độ C, 47 độ F đến 9 độ C, 48 độ F ở miền Nam và khoảng 4 độ C, 39 độ F đến 5 độ C, 41 độ F ở Scotland.
Ở Anh, nhiệt độ lạnh hơn có thể mang theo tuyết ở khu vực Peniche và North York, nhưng thời tiết khá ẩm ướt.
Nhà dự báo thời tiết Simon Pachi nói thêm.
Tại Aberdeenshire và phía bắc, miền đông Scotland, gió thổi mạnh lên tới 128 km/h có thể tạo ra những trận bão tuyết cục bộ.
Met Office đưa ra cảnh báo về băng tuyết cho du khách.
Vào đêm mùng 5 tháng 1, nhiệt độ được dự báo sẽ giảm xuống âm 1 độ C 30 độ F ở London, 0 độ C 32 độ F ở Belfast, 1 độ C 33 độ F ở Cardiff và âm 3 độ C 27 độ F ở Edinburgh.
Ông Patrick cho biết, khu vực phía Tây nước Anh có khả năng khô và trời sáng lên khi gió giảm, ít mưa rào.
Tuy nhiên, trong ngày 6 tháng 1, vùng này sẽ chứng kiến một dải mưa di chuyển, nhiệt độ hạ xuống mức đóng băng trong suốt đêm.